Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định công nhận huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018.
Đến nay, huyện Quảng Xương đã có 29 trên 29 xã đạt chuẩn nông thôn mới, toàn huyện hoàn thành 9 trên 9 tiêu chí cấp huyện.
Diện mạo huyện Quảng Xương được thay đổi toàn diện, mạnh mẽ, không có nợ đọng xây dựng cơ bản trong xây dựng nông thôn mới.
Nhiều công trình trọng điểm về giao thông, thủy lợi, trường học được xây mới, sửa chữa, nâng cấp đã đưa vào sử dụng.
Tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất hiện nay của huyện đạt 14,3%, tăng 2,5% so với năm 2010.
Kinh tế phát triển theo hướng giảm tỷ trọng nông nghiệp, tăng tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 42,5 triệu đồng một người một năm, tăng gấp 3,5 lần so với thời điểm triển khai xây dựng nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 24,8% năm 2010 xuống còn 3,25% vào năm 2018.